Hưởng ứng kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh ngày 18 tháng 5.
Tỉnh Ninh Bình tổ chức hội nghị sơ kết 4 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng thời đề ra nhiều nhiệm vụ, giải pháp trọng tâm thực hiện chỉ thị trong thời gian tới.
Qua 4 năm triển khai thực hiện chỉ thị 05, các cấp, các ngành và nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Đã nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn ý nghĩa, tầm quan trọng của việc học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, xuất hiện ngày càng nhiều.
Các mô hình hay, kinh nghiệm quý, các tấm gương tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Trên nhiều lĩnh vực, thời gian tới tỉnh Ninh Bình tiếp tục phát huy những hiệu quả đạt được.
Khắc phục những tồn tại hạn chế, đổi mới nội dung, hình thức chỉ đạo vào tổ chức.
Thực hiện chỉ thị nhằm bảo đảm phù hợp, thiết thực, hiệu quả.
Nhân dịp này, 16 tập thể và 24 cá nhân đã được nhận bằng khen của Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.